Đang vào giai đoạn nước rút. Đã có rất nhiều tác phẩm hoàn thành và được gửi về dự thi.
Cho thấy sự đầu tư và tâm huyết của những phóng viên, nhà báo tại công an các tỉnh thành trên cả nước.
Vâng, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân chắc chắn sẽ là một sân chơi để tranh tài.
Và giao lưu về nghiệp vụ vô cùng thú vị. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với Công an tỉnh Bến Tre.
Và tỉnh Bình Thuận để tìm hiểu xem họ đã chuẩn bị như thế nào cho tác phẩm dự thi của mình.
Có thể nói là Liên hoan phát thanh truyền hình Công an Nhân dân được Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Định kỳ tổ chức là một trong những các cái sự kiện, các cái hoạt động rất có ý nghĩa đối với đội ngũ làm công tác.
Báo chí tuyên truyền, phát thanh truyền hình của lực lượng công an. Bởi vì qua liên hoan.
Chúng tôi có điều kiện, có cơ hội được gặp gỡ, giao lưu, trao đổi, học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau.
Có thể là làm tốt hơn cái nhiệm vụ công tác tuyên truyền về lĩnh vực an ninh trật tự đã được Đảng, ngành giao.
Những buổi họp liên tục được diễn ra tại phòng công tác Đảng và công tác chính trị Công an tỉnh Bình Thuận.
Để thảo luận, bàn bạc và nghiên cứu về các chuyên mục dự thi, làm sao để tìm ra cách làm mới, sáng tạo hơn và hấp dẫn hơn.
Đối với lực lượng công an Bình Thuận thì chúng tôi hưởng ứng và tham gia đầy đủ các kỳ liên hoan.
Do Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức từ lần đầu tiên cho đến lần này, để có được những cái tác phẩm.
Các cái chương trình phát thanh truyền hình có chất lượng tham gia liên hoan thì trong quá trình tác nghiệp.
Thì anh em chúng tôi cũng đã chủ động phát hiện, tìm kiếm các cái sự kiện.
Đề tài, những cái vấn đề mới phát sinh để làm chất liệu để xây dựng các cái tác phẩm.
Các cái chương trình đưa về tham gia liên hoan lần này. Công an tỉnh Bình Thuận lựa chọn đề tài dự.
Thi truyền hình bằng những chủ đề đi sâu vào lĩnh vực chuyên môn, với lĩnh vực phát thanh sẽ là sự.
Đầu tư kỹ lưỡng vào nội dung tác phẩm. Không khí gấp rút chuẩn bị cho kỳ liên hoan cũng đang diễn ra tại ANTV Bến Tre.
Ngay khi có kế hoạch liên hoan phát thanh truyền hình Công an Nhân dân thì Công an tỉnh Bến Tre cũng.
Đã xúc tiến vào cái công tác chuẩn bị, do cái tình hình dịch bệnh kéo dài nên là cái công tác chuẩn.
Bị có phần gián đoạn. Tuy nhiên thì sau cái thời gian mà hết dịch bệnh thì anh em ở bộ phận tuyển.
Truyền rất là khẩn trương với cái tinh thần là tích cực chuẩn bị viết kịch bản, chuẩn bị các cái điều kiện.
Để xây dựng các cái phóng sự cũng như là tập luyện để tham gia thi phát thanh viên. Thì đến hôm nay thì.
Cơ bản Công an Bến Tre cũng đã hoàn chỉnh các cái tác phẩm để tham gia dự thi với cái tinh thần là sẽ.
Mang đến cái liên hoan những cái phần thi hết sức là ấn tượng cũng như là chất lượng trong cái lần.
Tham gia liên hoan lần này. Mỗi một kỳ liên hoan tới lại là dịp để các đơn vị tranh tài.
Giao lưu và kết nối. Một phút luôn là coi như khoảng cách đi thấy ra hoặc là ao là cái phần ao nó đi luôn và cái điểm cuối luôn phải dừng. Mỗi một tác phẩm gửi về dự thi lại mang một màu sắc riêng biệt, tạo nên sự.
Đa dạng cho kỳ liên hoan và hứa hẹn rất nhiều điều thú vị. Tôi nghĩ rằng liên hoan lần này sẽ rất thành công.
Ban tổ chức sẽ tìm được nhiều cái tác phẩm, các cái chương trình có chất lượng để trao giải mà thành công của.
Liên hoan còn ở chỗ là qua liên hoan thì đội ngũ làm công tác phát thanh truyền hình Công an Nhân dân.
Sẽ được tiếp thêm năng lượng, thêm cái đam mê, cái nhiệt huyết, nâng cao hơn nữa cái kinh nghiệm.
Cái tay nghề để có thể là làm tốt hơn cái nhiệm vụ công tác tuyên truyền trên lĩnh vực an ninh trật.
Tự cũng như là đưa hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân đến với đời sống xã hội.
Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ được tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Vào trung tuần tháng 10 năm 2022. Mọi thông tin, hình ảnh, diễn biến hoạt động của kỳ liên hoan truyền hình.
Phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ được cập nhật trên trang thông tin điện tử.
và trên các nền sản số mời quý vị và các bạn chú ý đón xem